Theo thông tin chính thức từ ban tổ chức, Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam 2017 với chủ đề.
Hà Nội điểm đến của du lịch Việt Nam sẽ diễn ra từ ngày sáu đến ngày chín tháng 4.
Tại Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Sô, Hà Nội.
Hội chợ có sự tham gia của hơn 600 doanh nghiệp, cơ quan quản lý, xúc tiến du lịch từ 43 tỉnh thành trong cả nước.
Và từ 25 quốc gia, vùng lãnh thổ với tổng số là 450 gian hàng.
Dự kiến sẽ có hơn 150 vé máy bay giá rẻ và các tour chọn gói giảm giá đặc biệt.
Tới 20 30% được chào bán ở dịp này.
Điểm mới của hội chợ năm nay là lần đầu tiên trong khuôn khổ hội chợ sẽ diễn ra liên hoan ẩm thực đường phố.
Với sự góp mặt của hàng chục đầu bếp quốc tế nổi tiếng đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong suốt thời gian diễn ra hội chợ sẽ có nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật được trình diễn phục vụ khách tham quan.
Thời gian diễn ra hội chợ kéo dài từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 4 năm 2015.